Dáng vẻ rất khả nghi, nam thanh niên này đi vòng quanh khu vực xảy ra án mạng, trên tay cầm một sợi dây dù và một tấm lưới.